Đồn biên phòng Hủy Luông, Bộ đội biên phòng tỉnh Lai Châu nằm tại xã Hủy Luông, huyện Phong Thổ.
Đơn vị quản lý và bảo vệ hơn 13 km đường biên giới và 9 điểm mốc.
Đồng bào sinh sống ở đây chủ yếu là Mông, Giao và Hà Nhì.
Để làm tốt nhiệm vụ chính trị, đồn Hủy Luông đã chủ động tích cực bám dân, bám bản.
Tham gia giúp sức cùng đồng bào dân tộc thiểu số phát triển kinh tế.
Qua đó góp phần xây dựng một vùng biên mạnh về kinh tế, ổn định về chính trị.
Sinh sống ở bản làng Vây 1, xã Hủy Luông, hộ gia đình anh Lý A Dơ, dân tộc Mông.
Là đầu mối chuyên thu mua nông sản số lượng lớn.
Năm 2012, được đồn biên phòng Hủy Luông tư vấn phát triển kinh tế.
Anh Dơ đã mạnh dạn đứng ra gom nhận nông sản của bản.
Năm 2016, anh Dơ tiếp tục vay vốn ngân hàng mua xe ô tô để vận chuyển cho dễ dàng và làm ăn lớn hơn.
Đến nay thu nhập hàng năm của hộ gia đình anh Dơ khoảng 300 triệu đồng.
Gia đình mình rất là khó khăn, sau là có cán bộ biên phòng.
Sau là lên đây, sau là giải thích cho bảo là trồng chuối.
Thì mới có, thì sau là trồng chuối thì mới phát triển lên.
Sau là trồng được chuối rồi trồng được ngô thì mới có tiền.
Sau là mình đi vay thêm nhà nước một ít tiền thì mới phát triển ra.
Thì mới mua được xe ô tô, bây giờ có ô tô buôn bán.
Ở bản Làng Vây 1 xã Hủy Luông không chỉ có hộ gia đình anh Lý A Dơ.
Mà còn có rất nhiều hộ khác được bộ đội biên phòng giúp sức.
Phát triển kinh tế, trong đó phải kể tới hộ gia đình của anh Vàng A Sài.
Khi được các chiến sĩ đồn biên phòng xuống tư vấn giúp đỡ.
Nên 7 năm trở lại đây, gia đình đã không còn suy nghĩ đến việc đói bụng.
Hiện gia đình có khoảng 1.000 gốc chuối thương phẩm.
Bán ra thu nhập được trên 50 triệu đồng mỗi năm.
Mình đã trồng chuối được 7 năm rồi.
Thế thì bây giờ mình có khi là một năm mình cũng thu được 50 triệu.
Thì giờ lại mình cũng là hơi.
Áo uống một tí, nhà nước cũng là dấu hộ một tí nữa.
Bây giờ giúp đất một tí cho dân tộc mấy mình thì bây giờ vẫn đủ ao rồi.
Công tác dân vận trong phát triển kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo luôn được đồn Hủy Luông quan tâm.
Đó là những mô hình trồng chuối, ngô lai, lợn sinh sản, bò giống.
Việc triển khai các mô hình ấy đã làm chuyển biến nhận thức của đồng bào dân tộc thiểu số.
Họ biết tự chủ hơn trong lao động sản xuất.
Tự vươn lên thoát nghèo và phát triển kinh tế hộ gia đình.
Và hiện nay thì 23 thôn bản của xã Huổi Luông.
Nơi đồn biên phòng Huổi Luông đóng quân thì đã trồng chủ yếu là cây chuối tây.
Cái cây chuối tây thì bà con đã được giải quyết rất nhiều vấn đề.
Một là những cái vấn đề về kinh tế xã hội.
Hai là cái đói nghèo thì trên địa bàn cũng đã giảm rất nhiều.
Thứ ba nữa là tạo điều kiện về công ăn việc làm cho bà con nhân dân ở địa phương.
Với những việc làm từ thực tiễn ấy.
Đời sống kinh tế của nhân dân trên địa bàn Hủy Luông đã được nâng lên rõ rệt.
Tỷ lệ hộ nghèo của xã đã giảm xuống 21.
Đặc biệt nhất đó chính là người dân vùng biên nơi này đã có ý thức hơn.
Trong việc chấp hành nghiêm chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước và các quy định của địa phương.
Để qua đó xây dựng một vùng biên giới mạnh về kinh tế và ổn định về chính trị.